Lái xe taxi đi khắp thành phố quan sát các biệt thự khách sạn có sơ hở rồi ban đêm trèo tường đột nhập qua cửa sổ, lỗ thông gió để trộm cắp tài sản.
Mãn Văn Lập, 36 tuổi, trú tại phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Cụ thể trong đêm ngày 27 tháng 9, các trinh sát đã tiến hành mật phục bắt giữ Lập khi đối tượng này đang chuẩn bị thực hiện các vụ tiếp theo.
Tại cơ quan công an, Lập khai nhận vốn là tài xế xe taxi nên có cơ hội để ý các căn nhà trong khu quy hoạch công viên văn hóa và đô thị phường 2 có ban công và các hàng rào dễ trèo vào.
Do cần tiền tiêu xài, trong đêm ngày 23 tháng 9, đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp, lấy đi nhiều tài sản như tiền và vàng của các nạn nhân.
Cùng ngày, các lực lượng công an thành phố đã tổ chức khám xét nơi ở của đối tượng và thu giữ được 11 triệu đồng, 100 đô la Mỹ, ba nhẫn trơn bằng kim loại màu vàng.
Hai dây kim loại màu vàng cùng các tăng vật khi đối tượng thực hiện trộm cắp như quần áo thun.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục củng cố hồ sơ và điều tra mở rộng.